Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tới thăm và làm việc với Kho bạc Nhà nước.
Chủ tịch Quốc hội yêu cầu kho bạc nhà nước quản lý hiệu quả.
Vì mỗi đồng tiền mà kho bạc đang quản lý là sự đóng góp từ mồ hôi công sức của nhân dân.
Phát biểu tại buổi làm việc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đánh giá cao tinh thần đoàn kết.
Nỗ lực phấn đấu và những thành tích mà hệ thống kho bạc nhà nước nói riêng.
Và toàn ngành tài chính nói chung đã đạt được trong giai đoạn vừa qua.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh, Đảng, Nhà nước và nhân dân đã tin tưởng.
Giao cho hệ thống kho bạc nhà nước quản lý một khối lượng rất lớn tiền và tài sản.
Vì vậy, toàn hệ thống kho bạc nhà nước phải có trách nhiệm quản lý cho tốt.
Cho an toàn và sử dụng cho hiệu quả nhất.
Mỗi đồng tiền mà kho bạc nhà nước đang quản lý là sự đóng góp từ mồ hôi, công sức của nhân dân.
Mỗi đồng tiền được chi đúng, chi kịp thời, chi hiệu quả sẽ góp phần làm cho kinh tế xã hội.
Thêm phát triển, quốc phòng an ninh.
Thêm vững chắc. Các đồng chí phải tiếp tục phát huy, nâng cao hơn nữa vai trò và hiệu quả tham mưu cho chính phủ.
Cho Quốc hội trong quản lý, điều hành tài chính ngân sách cũng như là chính sách tài khóa.
Huy động tối đa các nguồn lực tài chính để thúc đẩy phát triển đất nước.
Cùng với đó là đề xuất các cái giải pháp quản lý sử dụng hiệu quả nhất những cái nguồn lực.
Để phục vụ cho các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội.
Đưa đất nước chúng ta phát triển nhanh, ổn định và vững chắc.
Về chiến lược phát triển kho bạc nhà nước giai đoạn sau năm 2020, tầm nhìn đến năm hai nghìn ba mươi.
Chủ tịch Quốc hội yêu cầu Bộ Tài chính, Kho bạc Nhà nước phối hợp với các đơn vị liên quan tổng kết.
Đánh giá kỹ kết quả thực hiện chiến lược phát triển đến năm hai nghìn ba mươi.
Để từ đó xây dựng chiến lược phát triển kho bạc nhà nước giai đoạn sắp tới cho phù hợp.
Chiến lược phát triển kho bạc nhà nước giai đoạn tới phải hướng tới hoàn thiện về.
Thể chế, đẩy mạnh ứng dụng công nghệ hiện đại, tiên tiến của thế giới, tăng cường đào tạo.
Phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao để từ đó nâng cao hơn nữa chất lượng và hiệu quả.
Hoạt động của hệ thống kho bạc nhà nước. Về mặt thể chế, Quốc hội ủng hộ Bộ Tài chính.
Và Kho bạc Nhà nước nghiên cứu xây dựng, trình Quốc hội ban hành luật Kho bạc Nhà nước trong.
Giai đoạn này nhằm tạo cơ sở pháp lý cho các hoạt động nghiệp vụ của kho bạc nhà nước.